Là một trong bốn quỹ đầu tư và cho vay vốn phục vụ sản xuất nông nghiệp trong điều kiện ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Thuộc Ban điều phối dự án AMD do tỉnh Trà Vinh quản lý, Quỹ hợp tác công tư PPP sau 6 năm triển khai thực hiện.
Đã hỗ trợ cho 18 tiểu dự án tại 30 xã của 7 huyện trên địa bàn tỉnh Trà Vinh với tổng mức hỗ trợ đầu tư trên 47 tỷ đồng.
Thông qua các tiểu dự án, quỹ đã giải quyết việc làm cho trên 2.000 lao động cũng như tác động tích cực đến gần 1.000 hộ.
Cận nghèo và hộ nghèo, thúc đẩy phát triển các chuỗi giá trị nông sản.